Ngày 5 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp ông Harjit Singh Sajjan.
Bộ trưởng Quốc phòng Canada đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng.
Canada Harjit Singh Sajjan đến Việt Nam, nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh.
Hai nước đang triển khai cam kết của lãnh đạo hai nước nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện vừa.
Được thiết lập vào năm 2017, hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada.
Và mở ra chương trình mới trong quan hệ quốc phòng song phương.
Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả của hội đàm giữa Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và Bộ trưởng Hazit.
Singsajan trong chiều nay. Trong đó, hai bên đã ký bản ghi nhớ chương trình hợp tác huấn luyện.
Quân sự Canada, khẳng định lãnh đạo nhà nước, chính phủ Việt Nam sẽ tạo điều kiện để hai nước.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai bộ quốc phòng.
Ông Harjit Singh Sajjan bày tỏ.
Vui mừng sang thăm Việt Nam đúng vào dịp hai nước chuẩn bị kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ông Harjit Singh Sajjan thông báo với Chủ tịch nước về kết quả cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch.
Và cho biết hai bên đã thống nhất phương hướng, biện pháp tiếp tục thúc đẩy quan hệ quốc phòng.
Song phương thời gian tới, trong đó tập trung vào một số lĩnh vực tiềm năng như hợp tác về đào tạo.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, an ninh biển, công nghiệp quốc phòng, quân y.
Qua đó thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.